Viêm gan cấp tính. Vậy thì bao lâu sẽ cần kiểm tra sức khỏe của gan một lần?
Nếu mà mình chẩn đoán là viêm gan cấp tính ý, thì tôi cũng chưa hiểu cái câu hỏi của bạn là viêm gan cấp tính là do cái gì.
Do virus viêm gan B, C hoặc là do một cái viêm gan nhiễm độc hoặc là thậm chí là do rượu.
Thì thường thường nếu mà viêm gan cấp tính ấy, thì men gan nó rất là tăng.
Có thể là vài trăm đến hàng nghìn hoặc vài nghìn đơn vị trên ml.
Thì lúc đó thì chúng ta có khoảng là một tuần hoặc là 10 ngày chúng ta phải kiểm tra lại.
Đến khi nào mà cái men gan nó trở về bình thường.
Bởi vì cái men gan bình thường ấy thì nó hơi khác nhau giữa nam và nữ một chút.
Nhưng mà một cái số mà khoảng từ 30 đến 40 đơn vị trên 1 lít thì chúng ta gọi là men gan bình thường.
Khi mà nó men gan nó vẫn tăng thì chúng ta phải thường xuyên theo dõi và cho điều trị.
Đến lúc nào mà men gan nó trở về bình thường thì chúng ta mới hết theo dõi.
Và khi những trường hợp, đặc biệt là những trường hợp bệnh nhân mà bị viêm.
Gan virus B hoặc C thì mặc dù men gan bình thường chúng ta cũng phải thường xuyên.
Đi xem là virus có phát triển không thì chúng ta tiến hành điều trị cho bệnh nhân.
Và những trường hợp, tất cả những trường hợp bị viêm gan ấy.
Mà mặc dù có thể là chưa phải đến cái giai đoạn điều trị đặc hiệu ấy.
Thì chúng ta phải từ 3 hoặc 6 tháng chúng ta đi xét nghiệm là một lần. Dạ vâng.
Như vậy là rõ ràng là chúng ta ở trong cái trường hợp này thì cứ tầm 3 đến 6 tháng chúng ta đi xét nghiệm một lần, đúng không ạ?
Cảm ơn câu hỏi của bạn đã gửi về cho chương trình.
Câu hỏi tiếp theo đến từ một khán giả năm nay 56.